Thưa quý vị, Ban Quản lý Quỹ vaccine phòng chống COVID-19 cho biết số huy động vào quỹ tính đến 17 giờ ngày 21 tháng 6 năm 2021 là 5.972 tỷ đồng, đã bao gồm số ngoại tệ quy đổi ra Việt Nam đồng.
Như vậy, trong ngày đầu tuần mới, số dư của quỹ đã tăng 195 tỷ đồng so với ngày 20 tháng 6 là 5.777 tỷ đồng.
Số tiền này là đóng góp ủng hộ tài trợ của 332.578 tổ chức cá nhân trong cả nước.
Ban quản lý quỹ vaccine phòng chống COVID-19 cũng cho biết, tính đến 17 h ngày 21 tháng 6, quỹ đã tiếp nhận cam kết tài trợ của các tổ chức nhưng chưa chuyển tiền vào quỹ với số tiền trên 1.953 tỷ đồng.
Hiện Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt Ten vẫn là hai đơn vị cam kết tài trợ với số tiền rất lớn.
Lần lượt là 1.016 tỷ đồng và 450 tỷ đồng.
Ngoài ra còn có nhiều tổ chức đơn vị cam kết tài trợ cho quỹ từ 1 tỷ đồng đến 200 tỷ đồng nhưng chưa chuyển tiền đến quỹ.